Bộ Giao thông Vận tải đã thông tin về tình hình triển khai công tác lựa chọn nhà đầu tư.
Thực hiện 5 dự án thành phần đầu tư theo phương thức PPP đối tác công tư.
Thuộc dự án xây dựng một số đoạn đường cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn năm hai nghìn.
Quá trình thực hiện đóng mở thầu được bên mời thầu và các nhà đầu tư tổ chức công khai đúng quy định pháp luật về đấu thầu.
Kết quả, ba dự án thành phần có từ hai nhà đầu tư đã nộp hồ sơ mời thầu gồm Diễn Châu Bãi Vọt, Nha Trang Cam Lâm và Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Hai dự án không có nhà đầu tư nộp hồ sơ dự thầu gồm quốc lộ 45 Nghi Sơn và Nghi Sơn Diễn Châu.
Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định gia hạn thời điểm đóng thầu hai dự án trên.
Đến ngày 12 tháng 10. Trường hợp đến hết thời điểm gia hạn đóng thầu vẫn không có nhà đầu tư nộp hồ sơ mời thầu.
Chính phủ sẽ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội để xem xét quyết định.